Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide và phu nhân.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Thủ tướng Suga Yoshihide diễn ra một tháng sau khi nhậm chức.
Và là lần thứ hai liên tiếp một thủ tướng mới của Nhật Bản chọn Việt Nam là nước đi thăm đầu tiên sau khi nhậm chức.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Nhật Bản đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch vào sáng nay 19 tháng 10.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Hai nước thành viên CPTPP đang tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam, là nước cung cấp viện trợ ODA lớn nhất.
Nhà đầu tư thứ hai và đối tác thương mại thứ tư ở Việt Nam.
Qua chuyến thăm nước ngoài đầu tiên sau khi nhậm chức khoảng một tháng, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Thể hiện mong muốn tiếp tục tăng cường quan hệ hợp tác với Việt Nam, hiện là Chủ tịch ASEAN.
Và trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực.
Việc đón Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide thăm chính thức Việt Nam lần này là cơ hội khẳng định.
Với cộng đồng quốc tế về một Việt Nam an toàn, hiệu quả trong đối phó với dịch COVID-19.
Đồng thời đề cao thành tựu đổi mới phát triển kinh tế xã hội, nâng cao vị thế quốc tế.
Triển khai đường lối đối ngoại, quyết tâm hội nhập quốc tế của Việt Nam, quốc gia mà nhiều doanh nghiệp.
Nhà đầu tư của Nhật Bản muốn đến đầu tư kinh doanh.